Khu di tích lịch sử văn hóa Lăng và đền thờ Kinh Dương Vương tại thôn Á Lữ, xã Đại Đồng Thành, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh là nơi lưu giữ phần mộ của thủy tổ nước Nam và là điểm đến quan trọng cho mọi người dân đất Việt hành hương về với cội nguồn vấn tổ tầm tông.
Theo cổ sử.
Thời mở nước bắt đầu từ họ Hồng Bàng, kéo dài trong khoảng 2879 đến 258 trước công nguyên.
Theo sự dẫn giải từ các nguồn tài liệu cho biết, Đế Minh đi tuần phương Nam kết duyên với Vụ Tiên sinh ra Lộc Tục.
Lộc Tục tài đức, thông minh hơn người, được Đế Minh phong là Kinh Dương Vương, cai quản phương Nam.
Kinh Dương Vương thành lập nhà nước sơ khai đầu tiên và đặt quốc hiệu đất nước là Xích Quỷ.
Kinh Dương Vương lấy thần Long sinh ra Lạc Long Quân. Lạc Long Quân lấy Âu Cơ rồi sinh ra 100 người con là các vua Hùng hiện thờ tại đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Hiểu một cách đơn giản nhất thì Kinh Dương Vương chính là ông nội của các vua Hùng.
Miền đất cổ Thuận Thành Bắc Ninh là nơi đặt các dấu tích tâm linh khẳng định thời mở nước của dân tộc ta.
kinh dương vương lấy thần long sinh ra lạc long quân lạc long quân lấy âu cơ rồi sinh ra một trăm linh người con là các vua hùng hiện thờ tại đền hùng tỉnh phú thỏ
hùng hiện thờ thành bắc ninh là nơi đặt các dấu tích tâm linh khẳng định thời mở nước của dân tộc ta
kinh dương vương lấy thần long sinh ra lạc long quân lạc long quân lấy âu cơ rồi sinh ra một trăm linh người con là các vua hùng hiện thờ tại đền hùng tỉnh phú thỏ

nơi duy nhất có làng mộ và đền thờ kinh dương vương lạc long quân âu cơ là những bậc thủy tổ có công mở nước

Nói về di tích lịch sử văn hóa đền thờ và lăng Kinh Dương Vương ở khu di tích Á Lữ, Thuận Thành, Bắc Ninh thì thờ Kinh Dương Vương và Lạc Long Quân Âu Cơ thì ở nhiều nơi thờ.
Nhưng duy nhất ở Á Lữ, Thuận Thành, Bắc Ninh thì ngoài cái đền thờ Kinh Dương Vương Lạc Long Quân Âu Cơ còn có lăng mộ của thủy tổ Việt Nam Kinh Dương Vương.
Như chúng ta cũng đã biết là trong cái tiến trình lịch sử của Việt Nam.
Vị vua Kinh Dương Vương đóng vai trò là vị vua sơ khai của nhà nước.
Trong cái tập 4 của Đại Việt Sử Ký Toàn Thư cũng đã ghi về nhân vật Kinh Dương Vương.
Thế và trên cơ sở về nghiên cứu của các nhà nghiên cứu và các cuộc hội thảo khoa học của tỉnh Bắc Ninh.
Cũng như là phối hợp với các cơ quan nghiên cứu của Trung ương thì bước đầu cũng đã khẳng định rằng là.
Kinh Dương Vương.
Là một nhân vật lịch sử.
Dấu ấn của tổ tông nguồn cội hiển hiện rõ nét trong văn học dân gian.
Trong đó có Đồng Dao.
Trẻ thơ ở các làng quê Việt đều gắn bó mật thiết với đồng sao.
Chi Chi Chành Chành là bài đồng dao gắn với một trò chơi dân gian.
Đã được lưu truyền qua bao thế hệ.
Hầu như đứa trẻ nào lớn lên cũng đều đã một vài lần chơi chi chi chành chành.
Đặc biệt, ở vùng đất thiêng Thuận Thành, trò chơi này rất được phổ biến.
Bài đồng dao Chi Chi Chành Chành có khá nhiều dị bản.
Một vài nhà nghiên cứu văn hóa từng giải mã bài đồng dao trên như sau.
Chi chi chành chành là nói tới việc các chi các họ đời nọ tiếp nối đời kia.
Khẳng định dòng giống người Việt có từ xa xưa.
Ngũ đế là năm vị của tổ Kinh Dương Vương, gồm Đế Thiên, Đế Thích, Đế Khôi, Đế Tiết, Đế Thức.
Ba Vương là ba vua anh em, vua Minh, vua Lai và vua Long Cảnh.
Vua cả tên Minh đã đặt tên nước ta thời ấy là Xích Quỷ.
Xích là đỏ, màu lửa để chỉ rằng đây là dòng dõi của Viêm Đế.
Quỷ là một trong 28 ngôi sao tượng trưng phương Nam.
Chấp chế đi tìm là đi tìm và xây dựng được một thể chế để có thể xây dựng cơ đồ bền vững.
Những bài đồng dao thân quen và dễ nhớ hóa ra lại chứa đựng những bài học về lịch sử dân tộc.
Bài học về truyền thống uống nước nhớ nguồn của con lạc cháu hồng bao đời.
Và những trò chơi của trẻ nhỏ đã mấy nghìn năm lại là cách người Việt ta.

truyền thenth cháu hồng
Dân tộc mình về cái truyền thống quý báu đó là uống nước nhớ nguồn.
Bởi vì là nếu như chúng ta không giữ được những cái nét đẹp truyền thống như vậy.
Thì đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập hiện nay thì.
chúng ta không không không không truyền lại cho con cháu chúng ta những cái nét đẹp truyền thống như vậy
Không truyền lại cho con cháu chúng ta những cái nét đẹp truyền thống như vậy.
Giữ được cái bản sắc văn hóa riêng của mình.
Tựa mình bên triền đê uốn lượn, dưới tán cây cổ thụ.
Lăng Kinh Dương Vương được xây dựng từ lâu đời trên bãi đất cao.
Uy nghiêm với kiến trúc nghệ thuật cổ độc đáo.
Phần mộ đặt chính hướng Bắc nhìn thẳng ra dòng Thiên Đức của đảo Phù Sa.
Năm Minh Mạng thứ 21, 1840, Triều Nguyễn đã cho tu bổ lăng.
Và lập bia với bốn chữ Kinh Dương Vương Lăng.
Toàn bộ diện tích khuôn viên lăng mộ rộng hơn 20.000 m2.
Có nhà Tả Văn, Hữu Võ, nhà Bàn Soạn, nhà Trình.
Và còn bảo tồn được vườn cây cổ thụ xanh mát quanh năm.
Khi mà.
Lập hồ sơ khoa học di tích lịch sử đền thờ và khu lăng mộ Kinh Dương Vương.
Thì chúng tôi xác định có hai cái di vật đáng chú ý là.
Ở tại đền hiện tại bây giờ còn lưu giữ một tấm hoành phi.
Đề ba chữ Hán lớn là Lam Tổ Miếu.
Tức là miếu thờ của thủy tổ nước Nam.
Và chúng tôi xác định rằng đấy là một những di vật.

Là quan trọng.
Hẳn trước kia là cái gốc phải là một cái miếu thờ.
Của thủy tổ nước Nam ở nơi này.
Và sau này mới có đền thờ.
Và chính cái vị trí đền thờ hiện tại.
Là vị trí của cái nghè của làng Á Lữ ngày xưa.
Thế còn một trong những cái di vật thứ hai.
Mà cũng cực kỳ quan trọng.
Mà đánh dấu cái vị trí.
Cũng như là nơi thờ của thủy tổ Kinh Dương Vương.
Là cái tấm bia.
Đề bốn chữ Hán lớn là Kinh Dương Vương Lăng.
Và bên cạnh đề niên hiệu là Minh Mệnh Nhị Thập Nhất Niên.
tức là năm một nghìn tám trăm bốn mươi
Đã thời Minh Mệnh thứ 21.
Đã cái dựng bia và lập cái lăng thờ.
Ở tại làng Á Lữ.
Cách lăng mộ không xa là đền thờ Kinh Dương Vương.
Đền có kết cấu kiểu chữ công nhìn về hướng nam.
Tại đây còn lưu giữ rất nhiều đạo sắc phong, thần phả, đồ thờ tự, câu đối, bia ký có giá trị.
Chứng tỏ việc thờ cúng các vị thủy tổ dân tộc Á Lữ có từ rất xa xưa.
Trong đền có nhiều hoành phi câu đối khẳng định công ơn Kinh Dương Vương mở nước như Nam Tổ Miếu, Nam Bang Thủy Tổ.
Hậu cung đền có ba cỗ ngai thờ, ngai Kinh Dương Vương ở giữa, ngai Lạc Long Quân bên phải, ngai Âu Cơ bên trái.
Qua đó, khẳng định vị trí quan trọng của khu di tích trong đời sống tinh thần của người dân địa phương.
Cũng như sự tôn thờ, ngưỡng vọng của các triều đại lịch sử đối với tiên tổ.

Di tích lịch sử lăng và đền thờ Kinh Dương Vương đã được công nhận.
Là di tích lịch sử văn hóa quốc gia.

Di tích Kinh Dương Vương Lạc Long Quân Âu Cơ là thủy tổ của Việt Nam, tổ của họ Hồng Bàng.
Bác Hồ nói là Hồng Bàng là tổ nước ta, nằm trong cái quần thể đậm đặc di tích.
Của vùng văn hóa Luy Lâu Kinh Bắc cổ xưa. Do vậy, cái di tích có vai trò kết nối văn hóa vùng miền.
Và có ý nghĩa phát triển du lịch văn hóa tâm linh, đồng thời hướng cho nhân dân mọi miền Tổ quốc.
Về tham quan du lịch, về nguồn để giữ gìn phát huy truyền thống văn hóa ngàn năm của dân tộc ta.
Giáo dục cho các thế hệ tương lai chúng ta tiếp tục đoàn kết xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ta trường tồn vĩnh cửu.
Hiện giờ, người trông coi đền thờ Thủy Tổ Kinh Dương Vương là cụ Biện Xuân Phẩm.
Công việc này từ trước tới giờ vẫn được người trong dòng họ Biện.

Địa phương coi việc ngày ngày đèn nhang cho cửa đền là một công việc cao quý và đáng tự hào.
Người trông coi đền thờ phải là người có hiểu biết về lịch sử.
Về những tích cổ truyền thuyết của địa phương và am hiểu về nguồn gốc người Việt.
Những câu chuyện đầy thú vị về thủy tổ Kinh Dương Vương.
Cha Lạc Long Quân và mẹ Âu Cơ thì mới có thể làm tốt được công việc.
Kho tàng di sản văn hóa quý giá của quần thể di tích còn được thể hiện ở tín ngưỡng và lễ hội truyền thống.
Hàng năm cứ đến ngày 18 tháng Giêng, đền, đình làng Á Lữ lại mở hội.
Ngoài đình đám 18 tháng Giêng, ngày 15 tháng 8 âm lịch còn có hội đền Thượng và đền Hạ.
Dân làng làm ba mâm trám đen tượng trưng cho 50 người con theo mẹ lên vùng rừng núi sinh cơ lập nghiệp.
ba mâm cá gỏi tượng trưng cho năm mươi người con theo mẹ lên vùng rừng núi sinh cơ lập nghiệp
Người con theo cha xuống biển khai mở miền biển.
Trong những ngày lễ hội đã thu hút hàng ngàn vạn con cháu Lạc Hồng từ khắp mọi miền đất nước về với khu di tích lăng và đền thờ.
Nhằm tri ân và thờ phụng tôn vinh Kinh Dương Vương, Lạc Long Quân, Âu Cơ là những bậc thủy tổ có công mở nước.
Trong những năm gần đây thì các vị lãnh đạo của Đảng và nước.
Nước cũng đã về thắp hương và dâng hương trong các dịp lễ hội xuân hàng năm.
Bên cạnh đó thì đối với tỉnh Bắc Ninh nói chung và huyện Thuận Thành nói riêng.
Chúng tôi cũng đang có những cái bước xúc tiến quan tâm hơn trong việc quy hoạch chi tiết các hạng mục công trình.
Ở khu vực di tích lăng và đền thờ Kinh Dương Vương.
Để nơi đây xứng tầm là chốn tổ.
Để mọi con người con của nước Việt trong nước cũng như nước ngoài hàng năm có điều kiện đến để mà chiêm bái cũng như là tham quan đối với khu di tích.
Bằng trách nhiệm đối với tổ tiên dân tộc, các ngành, các cấp cùng nhân dân địa phương đã, đang và sẽ bảo vệ, phát huy giá trị lịch sử văn hóa của khu di tích.
Hy vọng trong tương lai không xa, quần thể di tích lăng và đền thờ Kinh Dương Vương.
Sẽ được xây dựng khang trang, bề thế, tương xứng với tầm vóc lịch sử và công lao khai sinh lập quốc.
Trở thành điểm đến của muôn dân đất Việt cũng như du khách quốc tế.
Hiện nay thì tỉnh Bắc Ninh cùng với các bộ ngành có liên quan và nhân dân địa phương.
Đã và đang tổ chức trùng tu tôn tạo khu lăng mộ, từng bước tu bổ, phục hồi cho di tích xứng đáng, xứng tầm.
Là nơi thờ vị vua thủy tổ Việt Nam.
Với cái quy hoạch là tổng là 36,18 hecta. Ban quản lý di tích có trách nhiệm trông coi và tổ chức giữ gìn.
Tổ tông và nguồn cội là điều thiêng liêng nhất đối với mỗi người con đất Việt.
Từ bao đời nay, trong tâm thức của mỗi người dân Việt Nam, việc tìm về nguồn cội đã trở thành.
Truyền thống tốt đẹp được duy trì từ đời này qua đời khác.
Con người có tổ, có tông, như cây có cội, như sông có nguồn.
Việc coi quốc gia dân tộc như một gia đình lớn, lấy khuôn phép ứng xử gia đình, gia tộc để tạo thành.
Khuôn khổ ứng xử của xã hội giúp thống nhất một hệ ý thức Việt Nam là điều không phải quốc gia nào cũng có.
Vì thế, tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên có lẽ là nét văn hóa thể hiện rõ nhất quan niệm sống.
Cách đối nhân xử thế của con người Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, người dân Việt Nam luôn tự hào là dân tộc có ý niệm sâu sắc về.
Giống nòi tổ tiên, các truyền thuyết về bọc trăm trứng, về dòng máu Lạc Hồng không chỉ gắn liền.
Với chiều dài lịch sử của dân tộc mà còn là biểu hiện sâu sắc nhu cầu gắn kết cộng đồng.
Khát vọng tình cảm hướng tới sự đoàn kết quốc gia được kết tinh trong hai chữ đồng bào.
Bắc Ninh là mảnh đất với nhiều làng nghề truyền thống nổi tiếng, một trong số đó là làng nghề làm.
Giấy gió. Xưa kia giấy gió được dùng nhiều trong công việc in ấn sách, kinh thánh và vẽ tranh để.
Lưu giữ. Đến nay, giấy gió không còn được dùng nhiều và phổ biến như trước kia, lại thêm công việc sản.
Xuất ra giấy gió là cả quá trình vất vả, nên đến nay nghề làm giấy gió đang bị mai một. Hiện chỉ.
Một vài gia đình ở Phong Khê còn đang cố gắng gìn giữ được nghề làm giấy gió bởi một vài người còn.
Nặng lòng, tâm huyết và lưu luyến với nghề truyền thống của cha ông. Cách đây vài chục năm, các
Gia đình ở Đống Cao hầu như nhà nào cũng làm giấy gió, cung cấp giấy cho các làng tranh truyền thống.
Và in ấn sắc phong, sách vở. Nhưng đến nay, số gia đình còn giữ nghề chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay.
Ông Biểu cũng như nhiều người lớn tuổi trong làng đều không rõ nghề làm giấy gió ở quê mình có từ.
Khi nào. Ông chỉ biết từ thời cha ông mình, mọi người đã quen thuộc với các công đoạn làm giấy gió.
Rồi mọi thứ thay đổi khi giấy công nghiệp xuất hiện. Các gia đình không còn sống được với nghề.
Nên dần từ bỏ. Ông Biểu là một trong vài người còn lại ở làng Đống Cao, phường Phong Khê, vẫn tiếp.
Tục duy trì công việc làm giấy gió của gia đình từ nhiều đời.
Tôi lớn lên thì xây dựng gia đình thì năm 23 tuổi thì tôi đã sản xuất từ năm đấy đến bây giờ tôi.
Đang giữ. Năm nay là tôi 60 tuổi. Cái cây gió nó sống ở trên núi, ở mạn rừng núi, nó đã trải qua.
Nhiều thời tiết khắc nghiệt nó đã sống được. Thì cho nên là cái tơ của nó, tức là mình gọi là sợi.
Cellulose thì nó có độ bền cao lắm. Tức là sống nó trải qua những cái thời tiết khắc nghiệt, khí hậu của.
Việt Nam. Hai nữa là chúng tôi sản xuất không dùng hóa chất, làm hoàn toàn thủ công, nước sạch và tất.
Cả các loại nguyên liệu đều là cây của đất nước mình, là nó dây trên rừng về, không dùng một tí hóa chất nào.
Cho nên cái tuổi thọ của nó độ bền của nó giữ nguyên sinh. Bởi vì là cái cây gió, cái sợi của nó được tôi luyện.
Để làm ra được một tờ giấy gió mỏng tang và giản dị như thế lại là cả một quá trình lao động thủ công.
Nhiều vất vả. Cây gió trải qua thời gian, phơi khô rồi lại ngâm nước để lấy được xơ gỗ. Người thợ phải nghiền.
Thành bột mịn trước khi đem xeo. Xeo giấy là công đoạn khó nhất và đòi hỏi tay nghề cao của.
Những người nhiều kinh nghiệm, bởi nó quyết định tới độ dày mỏng của mỗi tờ giấy.
Sau khi xeo giấy, công đoạn phơi giấy cũng không kém phần quan trọng. Người thợ phải.
Căn vào thời tiết để tính thời gian và khoảng cách giấy phơi. Giấy phải được phơi khô từ từ.
Mới đảm bảo chất lượng giấy và không bị nhăn. Cầu kỳ và phức tạp là thế, nhưng ông Biểu vẫn.
Hàng ngày chăm chút cho những tờ giấy. Không chỉ thế, ông cũng luôn mày mò, nghiên cứu để kéo dài.
Tuổi thọ và thay đổi.
Hình thức của giấy gió. Ngoài giấy gió truyền thống, ông sáng tạo thêm các loại hoa cỏ khô.
Tự nhiên, vừa tăng tính thẩm mỹ, lại không làm mất đi nét đẹp của giấy gió truyền thống. Cái giấy chúng tôi đã làm trắng rồi.
thỏa chứa ngày hôm nay có thể nhìn thấy hoa cỏ khô trề sắc nền mịn với đất nước và đội tuổi looking
Trong leo lẻo thì nó lại thành giày máy, thì người ta không biết là dây thủ công.
Những cái sợi đó ra thì mình gọi là nó là sợi cellulose của ngành giấy.
Thì hai nữa là tôi cho thêm những cái hoa văn như lá tre, hoa cỏ hay những các cái hoa của cây hoa giấy, những các cái lá dương sỉ.
Thậm chí có đôi lúc tôi cho cả những cái con bướm khô vào để trang trí.
Làm những cái đèn đèn ngủ và những cái đèn trang trí cho nó đa dạng.
Thì khách hàng là người ta cũng thích.
Công việc tuy nhiều công đoạn vất vả, nhưng vì là nghề của cha ông để lại.
Lại thực sự say mê và yêu thích những tờ giấy gió mong manh.
Nên dù đã nhiều tuổi, ông vẫn duy trì công việc suốt gần 40 năm qua.
Đến bây giờ là tôi cảm thấy là cái nghề truyền thống này của mình nó bị mai một.
Tôi rất tiếc.
Rất tiếc một ngày nào nó không gìn giữ được cái.
Cái nghề truyền thống này nữa.
Bởi vì cái giấy này nó rất quý.
Trước đây thì là nhà nước mình là chưa có giấy máy, là hầu như dùng giấy thủ công này hết.
Cho nên tôi cũng rất tiếc, rất tâm đắc về cái nghề giấy này nhưng mà cũng không giữ được.
Những cái thời đại mới này là bây giờ.
Cánh trẻ là không theo đuổi bởi vì làm nó công phu, làm nó lâu.
Hai là cái nguồn nguyên liệu bây giờ là không có.
Nơi nào người ta duy trì, người ta trồng nữa.
Cho nên là mai một nó hết dần.
Ông không muốn nghĩ rằng giấy gió đến một ngày sẽ mất đi.
Và mình là một trong những người thợ làm giấy gió cuối cùng ở mảnh đất Phong Khê, Bắc Ninh.
Với tình yêu với nghề, ông vẫn đang nỗ lực cố gắng để nghề truyền thống của cha ông không bị lãng quên.
Và giấy gió sẽ không chỉ là hoài niệm xa xôi với thế hệ con cháu sau này.
Nhắc đến văn hóa Kinh Bắc, không thể không nhắc tới văn hóa ẩm thực.
Ẩm thực nơi đây phong phú với nhiều loại bánh của thôn quê.
Tuy bình dị nhưng lại là những món quà đặc sản với du khách mỗi khi có dịp ghé qua.
Bánh phu thê của dân làng Đình Bảng.
Không chỉ là một thứ quà quê ngọt ngào mà nó còn chứa đựng câu chuyện nhiều ý nghĩa về tình nghĩa vợ chồng, về triết lý cân bằng trong cuộc sống.
Trong chương trình ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng về với làng Đình Bảng, nguồn gốc của cặp bánh phu thê để thưởng thức hương vị của món bánh này.
Bánh phu thê ngày nay gần như là một thứ lễ vật không thể thiếu trong những dịp lễ hỏi cưới xin của người Việt.
Câu chuyện về sự ra đời của chiếc bánh dù chỉ được truyền miệng từ đời này sang đời khác, nhưng đã trở thành truyền thuyết mà bất cứ người dân Đình Bảng nào cũng biết và ghi nhớ. Cái bánh phu thê này, cái sự tích của.
Đó thì nó từ ngày xưa truyền thuyết lại mà, thì tôi cũng chỉ nghe qua các cụ nói là vì là hàng năm thì là ngày 15 tháng 3 là ngày giỗ vua ở đây. Thì các dân làng gói các cái loại bánh lên đủ các loại bánh, như bánh chưng rồi bánh dợn rồi bánh tẻ.
Trong đó có cái bánh phu thê này thì có một cái đôi vợ chồng trẻ, đấy, họ làm ra cái bánh dâng lên vua ăn, cái lúc đó thì khen ngon.
Vua mới đặt tên.
Cái bánh này gọi là bánh phu thê.
Người làng chẳng ai biết món bánh này có từ khi nào, nhưng đi khắp làng Đình Bảng, đâu đâu người ta cũng có thể tìm được những cửa hàng nho nhỏ làm và bày bán bánh phu thê.
Những chiếc bánh nhỏ chỉ bằng lòng bàn tay, bình dị với lớp lá rong gói ngoài.
Nhìn tưởng đơn giản.
Nhưng phải qua nhiều công đoạn và yêu cầu sự cầu kỳ, tỉ mỉ của người làm.
Bột làm bánh phải là bột nếp cái hoa vàng xay ra.
Lấy tinh bột nếp lọc phơi khô như bột sắn dây rồi mới bắt đầu nhào với nước.
Chọn được loại gạo nếp ngon để làm bột là yếu tố quan trọng để khiến vỏ bánh dẻo và mềm.
Bánh phu thê này là làm bằng tinh bột nếp lọc.
Cái bột nếp nọc này là làm từ gạo nếp.
Xay ra, gạo nếp cái hoa vàng là xay ra sau nọc phơi khô như là bột sắn dây uống nước ấy.
Xong là lấy bột đấy là chạo và trộn với đu đủ mà nước rành rành với đường kính.
Đấy là làm nguyên liệu là của vỏ bánh.
Còn nhân thì là bằng đậu xanh và dừa với đường kính.
Sau bột được trộn đều và ủ trong một khoảng thời gian.
Người dân còn trộn thêm sợi đu đủ xanh để làm nên hương vị riêng của bánh phu thê Đình Bảng.
Màu vàng đặc trưng của vỏ bánh được người dân lấy nước quả rành rành để tạo màu.
Tuyệt nhiên không dùng đến phẩm màu.
Lấy màu là quả dành dành.
Cuối năm tháng 11, tháng 12 là quả dành đấy chín thì cô có thể hòa luôn là lấy màu.
Còn để làm.
Quanh năm thì cô phải đem phơi khô đi sau cất.
Thì khi dùng thì cô phải đun lên thì để lấy màu.
Nhân bánh được làm từ đỗ xanh và đường kính, thêm sợi dừa nạo để tạo vị thơm và ngậy cho bánh.
Sau khi nguyên liệu đã chuẩn bị sẵn sàng, mọi người mới bắt đầu gói bánh.
Người ta làm nhân tròn bánh vuông như biểu tượng vuông tròn của triết lý âm dương.
Bột được dàn mỏng, nhân đỗ đặt vào giữa, rồi bao phủ một phần bột còn lại lên nhân như thể hiện sự ôm ấp, che chở của tình nghĩa phu thê.
Triết lý Á Đông cũng được thể hiện một cách tinh tế qua các màu của bánh.
Màu xanh của lá tượng trưng cho sự trung thủy.
Lạt buộc hồng.
Mô phỏng sợi tơ hồng kết nối.
Bánh màu vàng thể hiện tình yêu thương của vợ đối với chồng.

Như là 28, 29 Tết làm cùng với lại bánh chưng. Trong đó.

Là 2/3 cái nén hương nó cháy được 2/3 thì là cái bánh nó sẽ chín.
Sau lớp lá đổi màu vì nước luộc là lớp vỏ bánh vàng óng trong suốt bên trong.
Chỉ một miếng bánh nhỏ thôi cũng có thể thấy được sự hòa quyện của gạo nếp dẻo.
Những sợi đu đủ vừa bùi vừa giòn, đỗ xanh và cùi dừa béo ngậy.
Mảnh đất Kinh Bắc nhiều màu sắc với những dấu ấn lịch sử và văn hóa đặc trưng.
Còn bảo lưu được rất nhiều những giá trị truyền thống mà không phải vùng quê nào cũng có được.
Chúng tôi sẽ còn trở lại với vùng đất này với những câu chuyện mới.
Những trải nghiệm mới.
Ý kiến đóng góp của quý vị và các bạn xin gửi về hòm thư phòngvănhoa.